Tại Hòa Bình, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức lễ phát động.
Phòng ngừa rủi ro thiên tai liên quan đến nước cho trẻ em, học sinh trong mùa mưa lũ.
Và Hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền núi phía Bắc năm 2015.
Tham dự có đại diện 18 tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ cùng đại diện Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tại Việt Nam.
Tại lễ phát động, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương có nhiều hành động thiết thực hơn nữa.
Vì thời gian gần đây số trẻ em bị thiệt mạng do đuối nước có xu hướng gia tăng, đặc biệt khi mùa mưa lũ đang đến gần.
Các ngành các cấp chính quyền cần chung tay thực hiện các giải pháp trước mắt ngay trong mùa mưa lũ này.
Và triển khai kế hoạch dài hạn để giảm thiểu rủi ro cho trẻ em học sinh.
Đại diện UNICEF tại Việt Nam đề nghị các hoạt động giảm nhẹ rủi ro thiên tai lấy trẻ em làm trung tâm.
Cần phải được lồng ghép vào kế hoạch cấp tỉnh, huyện, xã và các ngành.
UNICEF cam kết tiếp tục hợp tác cùng các địa phương để giảm nhẹ tác động của thiên tai trong tương lai.
Ngay sau lễ phát động, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền núi phía Bắc năm 2000.